Mặc dù thường xuyên phải đối mặt với nguy hiểm do bệnh nhân tâm thần tấn công bất cứ lúc nào.
Nhưng các thầy thuốc ở khoa khám và cấp cứu của Bệnh viện Tâm thần Thành phố Hồ Chí Minh.
Luôn tận tâm chăm sóc, điều trị cho bệnh nhân.
Đó không chỉ là trách nhiệm mà còn là tấm lòng cảm thương những bệnh nhân.
Khi họ không còn kiểm soát được hành vi.
Khoa khám và cấp cứu có 37 điều dưỡng, bác sĩ, hộ lý.
Thì trong đó nữ chiếm trên 70%.
Không riêng gì chị Thanh mà nhiều điều dưỡng, bác sĩ ở khoa khám và cấp cứu.
Thường gặp phải tình trạng bị bệnh nhân tấn công do không kiểm soát được hành vi.
Những cái ca mà chơi ma túy đá, lúc họ vào đây thì họ la hét.
Có thể là chạy tới đánh điều dưỡng luôn.
Đây là hình ảnh quen thuộc ở khoa khám và cấp cứu của Bệnh viện Tâm thần Thành phố Hồ Chí Minh.
Điều dưỡng tiêm thuốc cho bệnh nhân phải cần sự hỗ trợ đến hai bảo vệ.
Nhằm hạn chế những nguy hiểm khi bệnh nhân kích động tấn công.
Khoa khám với lại cấp cứu là nó giống như cái nơi đầu sóng ngọn gió của bệnh viện.
Tiếp xúc với lại tất cả các dạng bệnh.
Trong đó những có bệnh loạn tâm thần hoặc là có những trường hợp bệnh nhân dùng ma túy.
Vào ở trong cái trạng thái là kích động, hưng phấn.
Nên nhân viên khoa khám thường là cái nơi phải gánh chịu những cái chấn thương.
Hoặc là những cái hậu quả mà do bệnh nhân trong.
Trung bình mỗi ngày khoa khám và cấp cứu tiếp nhận khám.
Điều trị cho gần 1.000 lượt người đến từ nhiều tỉnh thành khu vực Nam Bộ.
Trong đó không ít bệnh nhân tâm thần nặng và những trường hợp loạn thần do ma túy.
Rất nhiều những cái bác sĩ hoặc là nhân viên cũng đã có những cái lần bị bệnh nhân người ta tấn công.
Cái chuyện đó thì nó cũng thường xảy ra trong các cái bệnh viện tâm thần.
ngoài những kiến thức trang trọng
Trang bị cho anh chị em thì cũng có một số những cái kỹ năng.
Khi mà giao tiếp với người bệnh thì mình phải cảnh giác.
Với áp lực và tính chất công việc luôn phải đối mặt với những nguy hiểm.
Nhưng các bác sĩ, điều dưỡng, hộ lý vẫn tận tâm chăm sóc, điều trị cho bệnh nhân.
Đó không chỉ là trách nhiệm mà còn là tấm lòng rất nhân văn của những thầy thuốc.
Ở khoa khám và cấp cứu của Bệnh viện Tâm thần Tp Hcm.